Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương vào ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Xảy ra tại Cục Thuế tỉnh Bình Dương.
Quá trình điều tra vụ án xác định, đối tượng Trương Dương sinh năm 1980.
Trú tại số 9 trên 11 khu phố Tây B, phường Đông Hòa, thị xã Di An, tỉnh Bình Dương.
Đã thực hiện gây nổ theo chỉ đạo của Lisa Phạm là thành viên tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, hiện đang định cư tại Mỹ.
Vào ngày mười tháng 10 năm 2019, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố bị can Trương Dương để điều tra về tội khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân, quy định tại điều 113 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào hồi 9 giờ ngày 30 tháng 9 năm 2019 đã xảy ra vụ nổ.
Tại trụ sở Cục Thuế tỉnh Bình Dương, địa chỉ tại số 328 Đại lộ Bình Dương.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Phù Mỹ vừa hoàn tất cáo trạng.
Truy tố hai đối tượng là Đỗ Văn Hoàng, chú tại tỉnh Thái Bình.
Và Bùi Tuấn Anh trú tại thành phố Hải Phòng về tội cho vay nặng lãi.
Đỗ Văn Hoàng và Bùi Tuấn Anh đến Bình Định tham gia đường dây tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi để thu hút người vay.
Các đối tượng in các tờ rơi quảng cáo với nội dung cho vay tiền, hỗ trợ tín dụng.
Với các điều khoản vay đơn giản, dễ dàng rồi đem đi dán trên các trụ điện.
Nơi công cộng, nhất là ở vùng nông thôn.
Từ đầu tháng 12 năm 2018 cho đến ngày 13 tháng 6 năm 2018.
Các đối tượng đã cho 29 người trên địa bàn huyện Phù Mỹ vay.
Với tổng cộng 73 lượt vay với số tiền 918 triệu đồng.
Tiền lãi đã thu hơn 150 triệu đồng với lãi suất từ 12.
Đến 19,8% một tháng, tức là từ 144 đến 237,6% một năm.
Tại tỉnh Bình Định, sau một thời gian kiên trì áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Quy Nhơn đã điều tra và làm rõ, tạm giữ 10 đối tượng.
Sử dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là điểm dịch vụ internet ở phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nơi các đối tượng tập trung để giở cho lừa đảo.
Khi trinh sát hình sự đột kích vào bên trong quán internet này.
Đã bắt quả tang 5 đối tượng đang sử dụng các tài khoản mạng xã hội.
Để tổ chức mini game trúng thưởng iPhone X.
Sau khi dụ được nạn nhân tham gia.
Chúng nhắn tin yêu cầu gửi tiền được gọi là lệ phí vào tài khoản ngân hàng.
Hoặc gửi các thẻ cào điện thoại để chúng trao thưởng nhưng thực chất là lừa đảo.
Qua đấu tranh truy xét, công an tp Quy Nhơn tiếp tục bắt giữ thêm 5 đối tượng thuộc nhóm lừa đảo trên.

Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm đối tượng trên đã lừa đảo nhiều người.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng tuy không có gì mới.
Nhưng đánh vào tâm lý muốn sở hữu đồ xịn với chi phí cực thấp.
Của một số người nên dễ dàng thực hiện hành vi lừa đảo.
Còn người bị hại sau khi biết bị lừa thì không biết đòi ai trên không gian mạng thật giả lẫn lộn này.
Đánh vào lòng tham của những người sử dụng mạng Facebook.
Với số tiền các đối tượng chiếm đoạt không lớn từ 200.000 đồng, 400.000 đồng.
Tới 800.000 đồng để trả các chi phí chốt đơn hàng và mua các phụ kiện.
Của các thiết bị iPhone X, iPhone XS Max và trúng được các phần thưởng lớn.
Là các điện thoại iPhone X hoặc XS Max.
Nên đã mua các thẻ cào điện thoại gửi cho các đối tượng này.
Các đối tượng sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, sử dụng mạng Facebook.
Mạng xã hội đó là các không gian mạng khó để xác định người bị hại.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Đây tiếp tục là lời cảnh báo cho những ai có lòng tham.
Nhẹ dạ cả tin vào những chương trình tặng quà ảo trên mạng internet.
Căn cứ vào tình hình thực tế, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa nêu ra đề án.
Phân vùng hoạt động của xe máy trên địa bàn các quận cho đến năm hai nghìn hai mươi.
Đề án tiến tới dừng hoạt động của xe máy trên địa bàn các quận.
Nhằm giảm ùn tắc cho các khu vực nội đô.
Điều này được phía sở đánh giá là cần thiết nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Khi dừng mọi hoạt động của xe máy.
Hà Nội sẽ đưa ra các giải pháp hỗ trợ như dừng cấp đăng ký mới xe máy.
Tại một số quận khu vực trung tâm, miễn giảm giá vé sử dụng dịch vụ vận tải.
Hành khách công cộng đối với người dân sinh sống trong khu vực hạn chế.
Trong giai đoạn năm 2020 cho tới năm 2030, Hà Nội sẽ lựa chọn các tuyến phố.
Và các khu vực có thể thực hiện việc dừng hoạt động xe máy khi đảm bảo.
Các điều kiện đặt ra, đồng thời mở rộng không gian đi bộ tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Trong phạm vi khu bảo tồn cấp 1 và nghiên cứu tổ chức không gian đi bộ.
Tại các khu vực khác như Thủ Lệ, Hồ Thành Công, Hồ Trúc Bạch, Quảng Bá, Trịnh Công Sơn.
Tỉnh ủy Hòa Bình vào ngày 25 tháng 10 đã có buổi làm việc với công ty cổ phần nước sạch sông Đà.
Liên quan đến sự cố ô nhiễm nguồn nước tại nhà máy nước sạch sông Đà.
Tại buổi làm việc, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình Bùi Văn Tỉnh yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Cần phải đầu tư xây dựng hệ thống ống dẫn nước kín từ sông Đà về nhà máy.
Không dùng kênh dẫn nước hở như hiện nay và không sử dụng nguồn nước sông Đà thông qua hồ Đầm Bài cho sản xuất.
Công ty sớm xác định thời hạn cụ thể để trả hồ Đầm Bài cho tỉnh quản lý, sử dụng đúng công năng phục vụ sản xuất.
Khẩn trương xây dựng hệ thống ống dẫn nước thô kín khi đầu tư mở rộng nhà máy giai đoạn 2.
Cũng như thay thế hệ thống kênh dẫn hiện tại bằng kênh hệ thống ống dẫn kín.
Ubnd tỉnh Hòa Bình sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có quy hoạch sử dụng nước sông Đà.
Các cơ quan quản lý của tỉnh nghiên cứu đề xuất cấp có thẩm quyền xem xét xử lý vi phạm hành chính nếu có.
Liên quan đến công tác quản lý bảo vệ môi trường của công ty.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các sở ngành của tỉnh Hòa Bình đã trao đổi.
Làm rõ thêm một số thông tin có liên quan đến công tác khắc phục xử lý các đối tượng gây ra vụ việc.
Đồng thời chỉ rõ những tồn tại hạn chế cần khắc phục để đảm bảo an toàn nguồn nước.
Bệnh nhân nhập viện tăng mạnh tại các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Điều đáng nói là nhiều bệnh nhân không có dấu hiệu bệnh rõ ràng hoặc là có dấu hiệu.
Và vào viện sớm vẫn xuất hiện tình trạng cảnh báo nguy hiểm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Khoa virus ký sinh trùng, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Những ngày này đông kín bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ, trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp nhận khoảng 20 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết vào điều trị.
từ hôm nay xuất hiện tác phẩm trong sông bệnh viện phú werden
Như buồn nôn, đau bụng, lơ mơ, chảy máu mũi, chảy máu chân răng. Lúc mà tôi nhập viện.
Trong cái tình trạng là người là sốt, điều trị qua ở nhà thì không có tác dụng.
Và vào đây thì ngoài những triệu chứng giống như mọi người thì tôi còn bị tứ chi nó bị cứng.
Cho nên là lúc mà nhập vào đây là các bác sĩ là ngoài việc điều trị là phải bổ sung một liều canxi thẳng vào trong này.
Thì tay chân mình mới bình thường lại được, không thì gần như là nó tê liệt luôn.
Cả làng trên làng dưới đều hết chuông chiếc đầy hết ở trên viện Kim Bài ấy.
Họ nằm đông lắm.
Đây nhà tôi, ông các cháu bảo thôi đi cho thẳng ra ngoài này.
Ông mệt quá.
Đặc biệt, hàng năm chỉ lưu hành hai tuyếp virus đanh gây bệnh sốt xuất huyết là tuyếp D1 và D2.
Nhưng năm nay xuất hiện thêm tuyếp D3 làm cho một số người có nguy cơ mắc bệnh tăng lên.
Theo các bác sĩ, ngoài việc phun thuốc muỗi.
Người dân cần.
Vệ sinh môi trường sống, không được để nước lưu cữu tại môi trường cho bọ gậy phát triển, sinh nở thành muỗi vằn. Bệnh nhân vào khoa của chúng tôi phần lớn là các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo, có các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng thì sẽ chuyển vào khoa cấp cứu. Thế thì các bệnh nhân sốt xuất huyết đanh khi vào đây thì thường là dấu hiệu.
bệnh nhân vào khoa của chúng tôi phần lớn là các bệnh nhân suốt suốt huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo

cũng như là theo dõi tình trạng của bệnh nhân để xử trí kịp thời nếu bệnh nhân có các diễn biến nặng lên

vì vậy các chuyên gia khuyên cáo cả những người đã mắc và chưa mắc suốt suốt huyết cần tích cực phòng bệnh như tránh bị mũi đốt
bằng cách mặc quần áo dài ngủ trong màn dùng thuốc bôi chống mũi loại bỏ nơi sinh sản và chú đậu của mũi diệt bọ gậy loan quăng